Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẽ phối hợp với Myanmar triển khai chiến lược phát triển của hai quốc gia và thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư, cơ sở hạ tầng, năng lượng, nông nghiệp, bảo vệ nguồn nước, điện năng, tài chính.
Hai bên cũng cam kết đẩy mạnh giao lưu nhân dân và tăng cường phối hợp trong các khuôn khổ đa phương như Liên Hợp Quốc, Hợp tác Đông Á, Hợp tác sông Mekong Lan Thương.
Về phần mình, Tổng thống Myanmar U Htin Kyaw nhấn mạnh sự ủng hộ của nước này đối với chính sách một Trung Quốc và mong muốn tăng cường hợp tác trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, khu hợp tác kinh tế biên giới.
Quân đội Philippines vừa cho biết đã tiêu diệt một thủ lĩnh chủ chốt của nhóm phiến quân Abu Sayyaf, vốn bị cáo buộc đứng sau vụ hành quyết các con tin người nước ngoài.
Theo nguồn tin, đối tượng tên là Moammar Askali, hay còn được biết đến với tên gọi Abu Rami, bị cáo buộc.
Quan đến vụ chặt đầu hai con tin người Canada và một con tin người Đức.
Đối tượng này cũng từng tham gia đụng độ với lực lượng chính phủ tại một đảo nghỉ dưỡng ở miền trung Philippines.
Abu Sayyaf, nhóm chuyên bắt cóc tống tiền, bị cáo buộc đứng đằng sau một loạt các vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhất ở Philippines.
Nhóm từng tuyên bố trung thành với hoạt động của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Sinh sống và làm việc tại tỉnh Ninh Bình, cũng như nhiều lần đến tham quan quần thể danh thắng Tràng An.
Nhưng đây là lần đầu tiên chị Đào Thị Mỹ Dung đến với phim trường Kong Skull Island.
Từng xem bộ phim bom tấn của Hollywood trên rạp chiếu phim.
Nhưng khi được tận mắt chứng kiến sự phục dựng hình ảnh của bộ phim và gặp gỡ những người tham gia đóng vai thổ dân.
Chị Dung cảm thấy vô cùng thích thú với trải nghiệm này.
Tôi cảm thấy rất thú vị khi mà được đặt chân tham quan khu phim trường này.
Cảm nhận là tôi sẽ nói cho các bạn biết.
Về cái nơi này và sẽ đến nơi này và cảm nhận một cái khu mà phim trường rất đặc biệt của Tràng An.
Để tham gia vào bộ phim của Hollywood thì mọi người đều thấy phấn khởi rằng là.
Cái ngành du lịch của mình sẽ được phát triển nâng cao thêm một chút nữa.
Cũng rất là mong muốn làm sao khách đến để nhân dân được phục vụ và có một cái sự giao tiếp về nền văn hóa.
Với diện tích hơn 10 hectare, phim trường Kong Skull Island phục dựng lại gần 40.
Có hình chóp nón giống như nhà của thổ dân châu Phi.
Cùng các thuyền gỗ dài giống như thuyền mà thổ dân hay sử dụng và bếp nấu của thổ dân.
Ban quản lý cũng đã huy động sự tham gia của hơn 50 người đóng vai thổ dân để đón chào du khách.
Những đạo cụ được phục dựng này đã tạo cho du khách được trải nghiệm.
Cảm giác hòa mình vào không khí trường quay trong bộ phim bom tấn có nhiều cảnh quay tại các danh thắng của Việt Nam.
Tuy nhiên, theo một số du khách, phim trường còn chưa thực sự trau chuốt đến từng chi tiết.
cần phải được hoàn thành
Phải được hoàn thiện, bổ sung để tạo cảm giác thú vị cho khách tham quan.
Thiện lại một là cái dựng lại 100% cái khu vực phim trường này.
Tức là không phải là giống 100% cái bối cảnh thực trong bộ phim.
Nhưng chúng tôi sẽ làm sao để nó vừa đảm bảo về môi trường, vừa đảm bảo cảnh quan.
Vừa phù hợp với những cái cam kết mà chúng ta đã thể hiện trong cái khi chúng ta dựng lại cái phim trường của họ.
Được đầu tư gần 200 triệu đô la Mỹ và quay tại nhiều danh thắng của Việt Nam.
Bộ phim bom tấn của.
Hollywood Kong Skull Island được chiếu rộng rãi trên khắp thế giới từ trung tuần tháng 3.
Việc phục dựng phim trường Kong Skull Island sẽ trở thành một điểm đến hấp dẫn nữa.
đối với du khách khi đến Ninh Bình trong thời gian tới.
Qua đó sẽ tạo thêm một trải nghiệm thú vị của du lịch theo dấu chân công.
Qua các tỉnh Quảng Ninh, Ninh Bình, Quảng Bình.
Nhất là mùa du lịch hè và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 đang đến gần. Thưa quý vị, hệ thống xe buýt nhanh BRT ra đời không chỉ giải quyết vấn nạn ùn tắc giao thông.
Tôi đi mất khoảng 30 phút. Tôi chọn Transjakarta vì xe buýt đi nhanh hơn và an toàn hơn.
Xe buýt có đường riêng nên dù vào những giờ cao điểm, đường chung có bị ùn tắc.
Thì xe buýt vẫn có thể đi nhanh trong làn đường riêng.
Hiện nay, Transjakarta đã phủ khắp các khu vực của thủ đô.
Bao gồm 12 tuyến đường chính với hơn 200 trạm dừng đón trả khách.
Và hơn 500 xe hoạt động trong khung giờ phổ biến từ 5 giờ đến 22 giờ.
Một số tuyến đặc biệt thì hoạt động suốt ngày đêm.
Các trạm xe buýt ở Indonesia thường được liên thông với nhau.
Bằng những con đường riêng dành cho người đi bộ.
Giá của mỗi lần qua trạm là 500 rúp, tương đương với khoảng 6.500 đồng.
Nếu đổi tuyến xe mà không ra khỏi trạm thì không cần phải trả thêm tiền.
Những trạm cách xa nhau cũng được nối với nhau bằng các cầu đi bộ có mái che.
Để người dân có thể đổi tuyến bằng cách đi bộ từ trạm này qua trạm khác rất tiện lợi.
Hàng ngày tôi đều đi lại bằng xe buýt nhanh vì thấy phương tiện này rất tiện lợi.
Dễ dàng và nhanh chóng.
Kể cả giờ cao điểm và đường trung bị tắc do có quá nhiều phương tiện đi lại.
Thì xe buýt vẫn có thể đi nhanh.
Hoạt động tương tự như hệ thống buýt Transjakarta tại Indonesia.
Thái Lan và Myanmar cũng triển khai hệ thống xe buýt nhanh BRT giữa hai thủ đô Bangkok và Yangon.
Điểm đặc biệt trong việc triển khai BRT tại Myanmar là phương thức cổ phần hóa.
Để thu vốn đầu tư từ người dân thay vì trích từ ngân sách nhà nước.
Qua đó cũng đồng thời nâng cao nhận thức của dân chúng về loại hình này.
Mục tiêu chính của chúng tôi là cung cấp phương tiện giao thông an toàn.
Nhanh chóng cho người dân. Vì thế chúng tôi giới thiệu hệ thống BRT.
Chính phủ đã vốn hóa 10 tỷ kyat với sự tham gia của 6 nhà sáng lập.
Mỗi nhà sáng lập đầu tư 500 triệu kyat.
Chúng tôi bán cổ phần và thu về 1,8 tỷ kyat từ 770 cổ đông.
Hệ thống BRT vận hành một cách thông minh.
Trên xe không có người soát vé, hành khách phải có ý thức tự giác, có kỷ luật khi đi trên xe.
Hiện đại nhất trong số các hệ thống BRT từng được xây dựng tại các thành phố của các nước Đông Nam Á.
Là hệ thống xe buýt nhanh chạy bằng điện BRT Sunway Light đầu tiên trong khu vực cũng như trên thế giới.
Được giới chức Kuala Lumpur, Malaysia giới thiệu tháng 6 năm 2015.
Hệ thống BRT Sunway Light có làn đường riêng trên cao, không chạy chung với các phương tiện khác cũng như các hãng xe buýt khác.
Hệ thống xe buýt nhanh BRT có thể phục vụ khoảng 2.500 hành khách mỗi giờ.
Giúp giảm tải khoảng 30% số xe cá nhân tham gia giao thông trong giờ cao điểm tại tuyến đường xe buýt.
Hệ thống cũng rất thân thiện với môi trường bởi các xe buýt đều là xe điện.
Có thể nói, hệ thống xe buýt nhanh tại các nước Đông Nam Á nói riêng và nhiều quốc gia trên thế giới nói chung tỏ ra khá hiệu quả.
Nhất là vào giờ cao điểm, bởi chúng được thiết kế làn đường riêng, không cho phép các phương tiện khác lấn làn.
Đây cũng là lý do xe buýt nhanh cùng các phương tiện công cộng khác thực sự là lựa chọn tối ưu.
Được chính phủ các nước khuyến khích người dân sử dụng khi tham gia giao thông.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với đất nước chùa Tháp Campuchia xinh đẹp và huyền bí.
Nhắc đến Campuchia, hẳn các bạn sẽ chỉ nghĩ đến những ngôi đền uy nghiêm và cổ kính.
Thế nhưng Campuchia còn được biết đến với nhiều hòn đảo hoang sơ nhưng cực kỳ cuốn hút.
Được mệnh danh là thiên đường bị lãng quên với bãi biển xanh trong màu ngọc lục bảo.
Cát trắng, nắng vàng đã hớp hồn không ít người lỡ biết và đặt chân đến nơi này.
Đó chính là hòn đảo thiên đường Koh Rong.
Với diện tích 78 km hai.
Koh Rong là hòn đảo được New York Times bầu chọn là một trong 45 điểm đáng đến nhất thế giới năm 2000.
Và được mệnh danh là Hawaii của châu Á.
Nơi đây vẫn còn hoang vắng, chưa phát triển và ít người sinh sống.
Nên vẻ đẹp trong lành của thiên nhiên vùng biển vẫn còn được giữ nguyên.
Koh Rong được ví như một ốc đảo tách biệt hẳn với cuộc sống xô bồ hiện đại.
Bởi hoàn toàn không có sóng wifi tại đây, điện sẽ bị cắt hai lần một ngày.
Và khi điện cắt thì sóng điện thoại cũng mất theo.
Mang màu xanh mướt của ngọc lục bảo.
Nước biển ở đây lúc nào cũng trong vắt, có thể nhìn được xuống tận đáy.
Và thấy cá bơi lội ở dưới đó.
Ngoài việc được thỏa thích vùng vẫy với sóng biển trong xanh.
Bạn có thể thuê đồ lặn để ngắm những rặng san hô đầy màu sắc.
Hay thuê tàu đi thăm làng chài Mờ Pay Pay để hiểu hơn về nếp sống của người bản địa.
Bạn cũng đừng quên leo lên ngọn hải đăng ở Paradise Village.
Để có thể ngắm toàn cảnh Cô Rông.
Vì đảo Koh Rong còn rất hoang sơ nên số lượng khách sạn, nhà nghỉ ở đây cũng không nhiều.
Điểm nổi bật của các khách sạn ở đây là những khu nhà bằng gỗ nhỏ xinh.
Và có cả phòng ở trên cây.
Hầu hết các khách sạn trên đảo đều do người phương Tây mở và quản lý.
Đến đây, bạn còn được tham gia nhiều loại hình vui chơi giải trí vui nhộn trên tàu.
Thưởng thức âm nhạc cùng buổi tiệc buffet và các loại thức uống phong phú.
Tuyệt vời hơn, tàu sẽ dừng tại đảo Kotas để bạn trải nghiệm lặn biển bằng ống thở.
Ngắm những dạng san hô đầy màu sắc hay thử trò chơi nhảy cầu tàu.
Thú vui câu cá giữa biển khơi bao la.
Và nếu may mắn, vào những đêm trăng sáng.
Bạn sẽ được chiêm ngưỡng một hiện tượng thiên nhiên kỳ ảo hiếm có, biển Lân Tinh.
Hành trình khám phá đảo Koh Rong sẽ khiến những ai đặt chân đến nơi này cũng đều mê mệt.
Thổi bay những ưu phiền và cho phép bản thân được nghỉ ngơi đôi chút.
Để khi trở về với cuộc sống thường nhật lại có thêm nhiều sức sống mới.
Cùng những kỷ niệm ngọt ngào, khó quên về vùng đất không chỉ có những di sản văn hóa thế giới.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.